Hiện nay nông dân tại đồng bằng sông Cửu Long đang vào cao điểm thu hoạch rộ lúa đông xuân 2019.
Hiện các doanh nghiệp đang đẩy mạnh thu mua lúa hàng hóa của nông dân.
Giá lúa sau khi nhích lên đã chững lại ở ngưỡng là khoảng 5.000 đồng một kg.
Theo đó, trong tháng 3 năm 2019, nông dân vùng đồng bằng sông Cửu Long thu hoạch khoảng 500.000 hecta lúa đông xuân.
Sản lượng trên 3,3 triệu tấn, trong đó có khoảng 2,4 triệu tấn lúa hàng hóa, tương đương 1,2 triệu tấn gạo cung cấp cho nguồn xuất khẩu.
Hiện đầu ra còn hạn chế, các hợp đồng xuất khẩu gạo chưa nhiều nên doanh nghiệp chưa mạnh dạn triển khai thu mua.
Hình thức liên kết trong sản xuất và tiêu thụ nông sản chưa đa dạng, phần lớn mới chỉ dừng lại ở liên kết giữa nông dân với nông dân.
giữa tổ chức của nông dân với doanh nghiệp.
Chưa có sự tham gia liên kết của các chủ thể quan trọng khác như nhà khoa học, ngân hàng để tạo ra giá trị gia tăng trong chuỗi sản phẩm.
Từ đó ảnh hưởng đến quá trình nhân rộng mô hình liên kết.